người dân được phép về quê đón tết cùng người thân thế nhưng mỗi người nên tự cảnh giác
chỉ nên đón tết theo gia đình không tụ tập đông người để trả những hiệu quả đáng tiếc có thể xảy ra
omicron vẫn đang dình dập bất cứ ai sơ hở cho công tác phòng chống dịch
cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi
Cùng người thân. Thế nhưng mỗi người nên tự cảnh giác, chỉ nên đón Tết theo gia đình, không tụ tập đông người để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra. Omicron vẫn đang rình rập bất cứ ai sơ hở trong công tác phòng chống dịch. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.